Đến khoảng 0 giờ 20 phút ngày 24 tháng 3, lực lượng cứu hỏa thành phố Hồ Chí Minh gồm 4 xe chữa cháy đã về đến thành phố Cần Thơ để tham gia chữa cháy.
Gần 1 giờ sáng ngày 24 tháng 3, ngọn lửa vẫn chưa được khống chế, hỏa hoạn vẫn bùng phát mạnh, khiến lực lượng chữa cháy khá vất vả khi tiếp cận hiện trường.
Đến hơn 1 giờ sáng ngày 24 tháng 3, tòa nhà còn lại của công ty Quang Lung Meco, nơi đang làm kho chứa hàng hóa là lông vũ trị giá hàng chục triệu đô la Mỹ, vẫn đang chìm trong biển lửa.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Cần Thơ, An Giang, Vĩnh Long, Hậu Giang vẫn đang tích cực cứu hỏa.
Cũng liên quan đến vụ cháy, nguyên nhân ban đầu được các cơ quan chức năng xác định là do chập điện và theo các thông tin mới nhất từ hiện trường thì đến 10 giờ sáng nay, đám cháy vẫn chưa được khống chế hoàn toàn, lửa vẫn âm ỉ và có lúc bùng phát trở lại.
Thông tin về vụ cháy sẽ được chúng tôi cập nhật và gửi đến quý vị trong các bản tin tiếp theo.
Thưa quý vị, phần mềm quản lý tiêm chủng cho trẻ em bằng hệ thống điện tử vừa qua đã được triển khai tại một số tỉnh thành trên cả nước.
Và từ ngày hôm nay, ngày 24 tháng 3, Bộ Y tế sẽ chính thức khai trương hệ thống quản lý thông tin tiêm chủng quốc gia.
Theo đó, toàn bộ trẻ em trong độ tuổi tiêm chủng sẽ được quản lý trên hệ thống và đi tới bất cứ đâu cũng có thể tra cứu được các mũi tiêm.
Từ sáng sớm, những trẻ em này đã có mặt tại trạm y tế trên địa bàn thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh để tiêm vaccine.
Nếu như trước đây, khi đi tiêm chủng sẽ phải mang theo một quyển sổ tiêm chủng.
Và nếu mất thì gia đình, cán bộ y tế sẽ không biết con em mình đã từng tiêm loại vaccine gì.
Tuy nhiên, từ tháng 2, những trẻ này không cần phải mang sổ mà sẽ được cán bộ tiêm chủng tra cứu trên hệ thống để tiêm mũi vaccine còn thiếu.
Phần mềm này giúp cho em là tra cứu được cái lịch tiêm chủng của con em mà đi bất cứ đâu ở trên toàn quốc.
Hoặc là gia đình em có việc gì mà bận đi về quê về quán chẳng hạn thì em sẽ biết được cái lịch tiêm chủng của con em.
Thật ra thì có cái quản lý phần mềm này thì cũng tốt.
Tại vì đôi khi trẻ bọn em tự đi đâu đó chẳng hạn thì cũng có thể mình theo dõi được cái sức khỏe của con em mình.
Hoặc là ví dụ mình đi đến đâu mình khám mình cũng biết được là con mình như thế nào.
Hiện 100% điểm tiêm chủng trên địa bàn Quảng Ninh đã triển khai phần mềm quản lý tiêm chủng.
Với hơn 40 trẻ dưới 1 tuổi đã được quản lý.
Khi mà cái tên này được lưu hệ thống rồi, đứa trẻ là có một cái mã định danh rồi đấy thì.
Thì toàn hệ thống thì bất kỳ một cái điểm tiêm chủng nào.
Mình cũng sẽ truy cập được cái định danh này.
Đấy là như vậy.
Sau khi đứa trẻ có định danh rồi thì người ta mới tiếp tục tiêm một mũi vaccine viêm gan sơ sinh 24 giờ cho trẻ ở bệnh viện.
Và cái mũi tiêm này cũng được thể hiện ở tất cả các cái điểm tiêm chủng khác đều có cái số này rồi.
Do vậy là cái việc mà cập nhật cái số trẻ sinh ra nó sẽ rất là đơn giản.
Giờ cái phần mềm này nó được đồng bộ toàn tỉnh.
Nên là dù tiêm ở bất kỳ một điểm tiêm chủng nào.
Hoặc sinh bất kỳ ở đâu ấy, thì đều được quản lý một cách rất là chặt chẽ trên cái hệ thống của cái phần mềm.
Phần mềm này sẽ giúp cán bộ tiêm chủng có khả năng theo dõi trẻ đến tiêm chủng đúng lịch và quản lý được tốt hơn.
Điều quan trọng nhất là tăng tỷ lệ tiêm chủng, nhắc gia đình đưa trẻ tiêm đúng lịch, đủ liều và nâng cao miễn dịch cộng đồng đối với các bệnh truyền nhiễm.
Chiều qua tại Quảng Ngãi đã xảy ra vụ đuối nước thương tâm làm chết hai học sinh của trường trung học cơ sở Bình Long, huyện Bình Sơn.
Sự việc đau lòng này tiếp tục là lời cảnh báo cho tình trạng học sinh đuối nước ở tỉnh Quảng Ngãi.
Chiều ngày 23 tháng 3, 7 em học sinh lớp 8 của trường trung học cơ sở Bình Long ra sông Bi thuộc địa phận xã Bình Thới, huyện Bình Sơn để tắm sông và câu cá.
Trong lúc em Nguyễn Thế Hiển 14 tuổi lội xuống sông gỡ lưới câu mắc lưới thì sập hố đuối nước.
Lúc này em Đặng Thế Dũng học cùng lớp với Hiền nhảy xuống cứu bạn nhưng cũng bị chết đuối theo.
Sau khi phát hiện sự việc, các em học sinh đi cùng và người dân tìm kiếm hai học sinh.
Cho đến tối cùng ngày, người dân đã tìm kiếm được thi thể hai học sinh chết đuối.
Hiện nay thời tiết đang chuyển qua mùa nắng nóng.
Ở các vùng nông thôn của tỉnh Quảng Ngãi, do thiếu sân chơi, trẻ em thường tự do tắm sông suối.
Vấn nạn này là nỗi lo bất an của nhiều phụ huynh, người dân khi chưa có biện pháp ngăn chặn hiệu quả.
Hội An thử nghiệm, tức là đóng khoảng 200 mét cọc lá sen.
Nhưng mà sau khi đóng thì nó dừng, tức là nó không còn lở vào bên trong nữa và đồng thời bắt đầu nó bồi trở lại.
Thì đến thời điểm hiện tại thì như vậy cái vạch bồi của tại cái vị trí đóng cọc lá sen này thì nó khoảng hơn 100 mét.
Cát trở lại bãi biển Cửa Đại đồng nghĩa với việc bãi biển du lịch có cơ hội được phục hồi.
Đây được xem là tín hiệu vui đối với người dân và du khách.
Nó thật sự là rất mừng và rất.
Để mà cho anh bà con để mà cảm tưởng là mãi mãi.
Bãi đám như vậy nó còn hồi là bà con rất là vui mừng, sung sướng.
Theo ý kiến chuyên gia, do mất cân bằng bùn cát nên tình trạng xói lở tại các bãi biển miền Trung sẽ còn diễn biến rất phức tạp.
Nhưng hiện nay vẫn chưa có một nghiên cứu đầy đủ nào về tình hình thiếu hụt bùn cát từ thượng lưu.
Nên sẽ rất khó.
Để có thể đưa ra được một giải pháp toàn diện. Đó là vùng cát nó là tại sao nó mùa nó có những năm lũ lụt lớn, những năm lũ lụt trung bình, những năm hạn.
Trong thủy văn nó phải có đại diện của 3 năm đó. Mình nếu như mình đo nó nhiều hơn nữa thì tốt, nhưng mà tối thiểu nó phải, vì cái đó là phải em thể hiện trong một thời gian ngắn. Trong 10 năm, 200 mét bờ biển Cửa Đại đã biến mất.
Trong 2 năm xuất hiện đến 164 điểm sạt lở nặng tại dọc tuyến biển Quảng Trị đến Phú Yên.
Đó là những con số đáng lo ngại về tình hình sạt lở hiện nay tại các tỉnh ven biển miền Trung.
Và càng đáng lo ngại hơn nữa khi những nỗ lực hiện nay của các địa phương vẫn chỉ là các giải pháp tạm thời.
Hơn nửa tháng nay, hàng trăm hộ dân đồng bào dân tộc Gia Rai ở hai thôn Ca Bầy và Lung Leng.
Thuộc xã Sa Bình, huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum thiếu nước ăn và sinh hoạt vì các giếng đã cạn.
Trước tình hình đó, chính quyền xã đã chủ động trích nguồn kinh phí dự phòng, lắp đặt các bồn chứa nước.
Thuê xe chở nước sinh hoạt để phục vụ người dân và tuyên truyền vận động người dân sử dụng nước tiết kiệm.
Do nắng nóng kéo dài từ đầu tháng 3 đến nay, thôn Ca Bầy có 69 hộ với 369 nhân khẩu bị thiếu nước sinh hoạt.
Nhằm đảm bảo nhu cầu thiết yếu cho người dân về nước ăn và sinh hoạt, xã Sa Bình đã trích nguồn kinh phí dự phòng.
Lắp đặt hai bồn chứa nước bằng inox, mỗi ngày chở 5 chuyến, mỗi chuyến 5 mét khối nước cho người dân.
Trong làng thiếu nước, không có nước mà bây giờ trong xã nó phát cho trong làng nước rồi mà thì vui mừng quá.
Trong làng hàng xóm để nó có nước rửa rau, rửa chén, nấu cơm, ăn uống thoải mái. Bây giờ cảm ơn xã cho nước ăn uống.
Cùng với việc cấp nước cho người dân, xã Sa Bình tuyên truyền vận động người dân tổ chức nạo vét, khơi thông đáy giếng và sử dụng nước một cách tiết kiệm.
Xã cũng đang tiến hành là tổ chức rà soát tất cả các địa bàn còn lại.
Thật sự thiếu nước thì tiếp tục là chở nước cấp cho người dân uống.
Tổ chức là tuyên truyền để đảm bảo cái vệ sinh môi trường, vệ sinh nhà ở của từng hộ gia đình để tránh cái tình trạng là xảy ra dịch bệnh trong cái điều kiện thiếu nước.
Với sự trợ giúp của chính quyền, người dân mới chỉ có đủ nước.
Để uống, riêng nước sinh hoạt, tắm giặt, người dân nơi đây đang phải đi hàng cây số mới có nguồn nước, hết sức vất vả.
Hiện nay ở Tây Nguyên đang là thời kỳ cao điểm của mùa khô.
Dự báo nếu cuối tháng 3 đầu tháng 4 không có mưa sẽ có thêm nhiều thôn làng khác trên địa bàn thiếu nước.
Phó Thủ tướng giao Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì, phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tổ chức thẩm định nhiệm vụ quy hoạch và đồ án quy hoạch tổng thể bảo tồn và phát huy giá trị di tích lịch sử.
Và kiến trúc nghệ thuật quốc gia đặc biệt Văn Miếu Quốc Tử Giám trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Để tận dụng lợi thế từ bộ phim Kong: Skull Island, một trong những siêu phẩm của Hollywood đang được công chiếu toàn cầu.
Được quay tại Việt Nam, trong đó có Quảng Bình.
Ngành du lịch Quảng Bình đã tổ chức kết nối những tour hiện có ở di sản thiên nhiên thế giới vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Với phim trường bộ phim Kong Skull Island để tạo cho du khách cảm giác khác biệt, hấp dẫn.
Thời gian qua, sức nóng của bộ phim Công đảo Đầu Lâu với những cảnh quay hùng vĩ, thần tiên, kỳ bí tuyệt đẹp của Quảng Bình, Quảng Ninh, Ninh Bình ở Việt Nam.
Tận dụng cơ hội quảng bá du lịch này, ngành du lịch tỉnh Quảng Bình đã có kế hoạch chuẩn bị xây dựng tour du lịch tham quan.
Phim trường công đảo Đầu Lâu.
Tỉnh Quảng Bình đã đàm phán thành công với đoàn làm phim về việc dựng tượng ba cánh tay của quái vật Kong trong phim.
Tại ba địa điểm quay gồm Hồ Yên Phú, Thung lũng Trà Nòi và hang chuột ở huyện Minh Hóa. Để khai thác hiệu quả phim trường King Kong thì.
Tôi nên giữ nguyên cái hiện trạng của tự nhiên ở khu vực này, ở phim phim trường, không nên xây dựng bất cứ một cái công trình nào ở khu vực phim trường để mà bảo đảm cái tính hòa đồng giữa kinh doanh du lịch và người dân địa phương, thì nên thu hút một số người dân địa phương vào làm việc với trong cái khu du lịch phim trường này.
Ví dụ như là cung cấp các dịch vụ như homestay hoặc là cho thuê các dịch vụ như xe bò chẳng hạn để đưa du khách đi tham quan khu vực phim trường.
Để thu hút khách du lịch sau khi Quảng Bình trở thành phim trường của Công đảo Đầu Lâu, tỉnh Quảng Bình đã thống nhất và ký kết với các địa phương, doanh nghiệp.
Để mở thêm các đường bay như.
Ngoài ra, tỉnh Quảng Bình tăng cường kết nối với lữ hành, đường bộ, đường sắt để giúp khách du lịch và nhà đầu tư đến Quảng Bình thuận lợi nhất.
Chúng tôi làm việc với địa phương, với xã, với huyện để phối hợp với địa phương làm sao để giữ gìn nguyên vẹn cái cảnh quan thiên nhiên ở đây.
Thứ hai là chúng tôi sửa soạn một cái nơi đón tiếp để phục vụ khách du lịch đến.
Chúng tôi giao cho hai doanh nghiệp du lịch đứng ra để làm việc này.
Và chúng tôi tạo điều kiện tốt nhất để khách du lịch đến tham quan ở đây một cách thuận lợi nhất.
Năm 2016, du lịch Quảng Bình chịu ảnh hưởng nặng nề do sự cố môi trường biển và thiên tai lũ lụt, lượng khách đến với địa phương này giảm đáng kể.
Trong năm 2017, ngành du lịch Quảng Bình đặt.
Mục tiêu đón khoảng 3 triệu lượt du khách.
Phim trường công đảo Đầu Lâu hứa hẹn sẽ là một sản phẩm du lịch độc đáo mới, góp phần phục hồi du lịch của tỉnh Quảng Bình trong thời gian tới.
Để phục vụ người dân đi lại trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, ngành đường sắt dự kiến sẽ tăng thêm hơn 30 chuyến tàu từ Bắc vào Nam.
Trong đó, riêng công ty vận tải đường sắt Hà Nội dự kiến sẽ tổ chức chạy thêm 20 đoàn tàu khách trên các tuyến, đặc biệt là đến các điểm du lịch.
Theo đó, 20 đoàn tàu khách mà công ty vận tải đường sắt Hà Nội dự kiến tăng thêm có lộ trình khởi hành từ Hà Nội đi các thành phố Vinh, Đồng Hới, Đà Nẵng, Lào Cai và Hải Phòng.
Công ty vận tải đường sắt Sài Gòn sẽ tổ chức chạy thêm 8 đoàn tàu trên tuyến Sài Gòn Nha Trang, 4 đoàn tàu trên tuyến Sài Gòn Quy Nhơn.
công ty vận tải đường sắt hà nội dự kiến sẽ tổ chức chạy thêm tám đoàn tàu trên tuyến sài gòn nha trang bốn đoàn tàu trên tuyến sài gòn quy nhơn